Thưa Phó Giáo sư Tạ Mạnh Cường, có một câu hỏi gửi đến giáo sư ạ.
Một bạn Hà Minh Đức ở Hà Nội có hỏi là.
Bố tôi bị tai biến mạch máu não và liệt nhẹ nửa bên trái.
Bác sĩ chẩn đoán bị nhồi máu não vùng rộng.
Hiện bố tôi đã về nhà điều trị và uống thuốc hàng ngày.
Nhưng tay và chân trái vẫn rất yếu và dại.
Xin hỏi bác sĩ có cách nào giúp phục hồi nhanh không?
Tôi có nên cho ông tập trị liệu hoặc phục hồi chức năng không?
Và khi nào thì nên tập?
Xin mời Phó Giáo sư.
Vâng. Đấy thì như chúng tôi cũng đã nói.
Thì đúng là cái giai đoạn cấp cứu của người bị đột quỵ là chúng ta đã đi qua.
Thì cái giai đoạn tiếp theo là cái giai đoạn dùng thuốc.
Dùng thuốc thì mục đích là ngăn chặn một cái đột quỵ mới.
Trong thời gian tới.
Có thể xảy ra.
Và còn các di chứng.
Với chứng liệt nửa người mà như bạn vừa nói.
Thì đấy là những cái di chứng mà hầu như.
Hầu hết là chúng ta khó có thể tránh khỏi.
Và khó có thể cải thiện trong một thời gian ngắn.
Thì thông thường là chúng tôi về phía bác sĩ Tây y, y học hiện đại.
Thì chúng tôi sẽ khuyên bệnh nhân.
Là trong giai đoạn này là sử dụng.
Các chuyên ngành hỗ trợ.
Đấy là vật lý trị liệu.
Phục hồi chức năng.
Và đông y, y học cổ truyền giữa dùng thuốc và dùng châm cứu.
Để làm sao cho giúp cho cái phục hồi đấy nó được nhanh hơn.
Và nó tốt hơn.
Và bên cạnh đấy thì còn một cái phục hồi.
Ngoài phục hồi về mặt vận động còn phục hồi về mặt tâm thần kinh.
Cũng rất quan trọng.
Thì cái này phải xin ý kiến thêm.

Vâng, xin mời Phó giáo sư Cảnh. Đến khi người bệnh mà được qua giai đoạn cấp cứu đến giai đoạn mà phục hồi.
Thì phải nói rằng là chúng ta phải dùng các cái phương pháp tổng hợp.
Cả y học hiện đại, cả y học cổ truyền.
Trong y học cổ truyền thì châm cứu cũng là một phương pháp rất là được đem lại hiệu quả.
Rồi tập dưỡng sinh cũng rất là đem hiệu quả.
Và đặc biệt bệnh nhân tập vận động, tự vận động.
Thì dưới cái sự hướng dẫn của bác sĩ.
Đây là một cái việc rất là quan trọng.
Rồi cái vấn đề dinh dưỡng.
Tất cả điều đấy để hướng đến một việc, đó là phục hồi vận động.
Phục hồi ngôn ngữ và phục hồi tâm sinh lý như Leo Cường vừa nói.
Cho nên là cái phục hồi là bắt buộc.
Mà nên có đúng chương trình, không được làm theo quá hy vọng.
Thời gian ngắn có thể được rồi nóng vội quá.
Cũng không tin tưởng, cũng không đúng.
Mà nó phải có cái thời gian và phải hy vọng và kiên trì.
Phải tin tưởng bác sĩ để mà có thể vượt qua.
Những cái trở ngại.
Của về tâm lý để rồi đem lại hiệu quả cao nhất của phục hồi.